Nhưng từ sự nỗ lực của bản thân các thầy cô giáo cùng sự chỉ đạo, giúp đỡ sát sao từ cấp ủy các cấp, việc khó đó đã thực hiện được. Đúng là khi mà chúng tôi được thành lập thì đúng ở trong chi bộ thì chúng.